Tối ngày 29 tháng 5, khi nhận được thông tin vụ việc về một trẻ em mầm non bị bỏ quên trên xe đưa đón học sinh dẫn đến tử vong.
Ông Nguyễn Khắc Thận, Phó Bí thư, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình đã trực tiếp làm việc với Công an tỉnh.
Công an thành phố Thái Bình và Ủy ban Nhân dân thành phố Thái Bình yêu cầu khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc.
Tại buổi làm việc, ông Nguyễn Khắc Thuận đề nghị Công an tỉnh chỉ đạo Công an thành phố khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc.
Khởi tố vụ án theo đúng quy định của pháp luật ngay trong tối ngày 29 tháng 5.
Ủy ban nhân dân thành phố phối hợp với lực lượng chức năng làm rõ trách nhiệm của nhà trường.
Quy chế đưa đón học sinh và giấy phép hoạt động của nhà trường. Đồng thời, các sở, ngành liên quan và Ủy ban Nhân dân thành phố.
Tổ chức thăm hỏi, động viên gia đình của cháu TGH.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình cũng yêu cầu các cơ quan truyền thông kịp thời đưa thông tin chính thống để nhân dân nắm được sự việc.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Bình yêu cầu Văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh sớm ban hành văn bản chấn chỉnh hoạt động.
Của các trường mầm non và việc đưa đón trẻ, bảo đảm môi trường an toàn khi trẻ đến trường.
Trước đó, người dân phát hiện tại khu vực trường mầm non Hồng Nhung, cơ sở 2 ở xã Phú Xuân.
Có một trẻ mầm non bị bỏ quên trên xe đưa đón trong cả ngày 29 tháng 5. Một người.
Dân cho hay, mãi đến chiều khi phụ huynh tới đón không thấy cháu đâu mới cùng các cô giáo và nhà trường đi tìm.
Sau đó, mọi người phải đập cửa ô tô và đưa cháu đi bệnh viện cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Thông tin mới nhất phóng viên nhận được, cháu bé được đưa tới bệnh viện trong tình trạng nguy kịch.
Hiện đã được đưa tới nhà xác Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình.
Thông tin ban đầu cho biết, vào ngày 29 tháng 5, cô giáo QA có nhiệm vụ đưa đón trẻ mầm non từ nhà đến trường mầm non Hồng Nhung 2.
Trong đó có bé TGH sinh năm 2019, trú tại huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Khoảng 6 giờ sáng ngày 29 tháng 5, cháu bé 5 tuổi được xe ô tô 36 chỗ mang biển kiểm soát 17F.
Đón đến trường mầm non Hồng Nhung cơ sở 2, xã Phú Xuân, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình để học buổi cuối cùng và tổng kết năm học.
Đến khoảng 16 giờ 30, bố cháu bé đến trường để đón con.
Lúc các bé mặc đồng phục lên nhận giấy chứng nhận để lên lớp 1 thì bố cho bé không thấy con lên nhận, thế nên mới hỏi cô giáo chủ nhiệm.
Tuy nhiên, cô giáo cho biết hôm nay cháu bé không đến trường.
Thấy vậy, người bố hốt hoảng đi tìm con và tìm thấy chiếc xe ô tô nêu trên buổi sáng đã đón cháu, đang đỗ gần trường.
Thế nên mới hô hoán cùng người dân đập cửa kính xe để tìm cháu bé, thì phát hiện cháu bé nằm bất tỉnh trên xe.
Một nhân chứng tại hiện trường cho biết, khi chiếc cửa xe bị đập nghiêng ra.
Cô giáo lách vào trong rồi bế cháu bé ra. Nhìn qua, tôi thấy cháu bé trắng bệch và tím hết chân tay rồi.
Mặc dù được đưa tới cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình, thế nhưng cháu Hát đã không qua khỏi.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Phú Xuân cho biết, mẹ cháu Hát đi lao động ở nước ngoài, cháu hiện ở với bà ngoại.
Hiện các cơ quan chức năng tỉnh Thái Bình đang tiếp tục xác minh, điều tra làm rõ vụ việc.
Tối ngày 29 tháng 5, tại khu vực trường mầm non Hồng Nhung cơ sở 2, trường này đã đóng kín cổng.
Một số người dân, phụ huynh tập trung bên phía ngoài đường.
Gần đó là chiếc ô tô 36 chỗ ngồi màu đỏ đưa đón học sinh gắn biển trường mầm non Hồng Nhung.
đang đậu ở lề đường trong tình trạng đã bị đập vỡ cửa lên xuống.
Vụ việc thương tâm này một lần nữa gióng lên hồi chuông cảnh báo về sự nguy hiểm tiềm ẩn khi bỏ quên trẻ em trong xe.
Một vấn đề tưởng chừng đơn giản, thế nhưng lại có thể dẫn đến hậu quả vô cùng nghiêm trọng.
Trước đó, sự việc cháu bé Lê Hoàng Long, 6 tuổi, bị bỏ quên trên xe ô tô đưa đón.
Của trường tiểu học quốc tế Gateway Hà Nội cũng đã khiến dư luận vô cùng bàng hoàng và đau xót.
Ngày 15 tháng 1 năm 2020, khi kết thúc xét xử sơ thẩm, Tòa án Nhân dân quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Đã tuyên án đối với ba bị cáo trong vụ bé trai lớp 1 trường Gateway tử vong do bỏ quên trên xe đưa đón.
Xảy ra vào ngày 6 tháng 8 năm 2019.
Theo kết luận điều tra, khoảng 6 giờ ngày 6 tháng 8 năm 2019, tài xế Doãn Quý Phiến.
Lái xe ô tô 16 chỗ biển kiểm soát 29B 06956 đón bà Quy để đi đón 13 học sinh trường Gateway.
Trong đó có cháu Lê Hoàng Long, 6 tuổi, trú tại tòa Trung Yên Plaza.
Thời điểm ở nhà đi, bé Long mặc áo phông đỏ có dòng chữ Kiết Quay.
Gia đình cũng chuẩn bị cho bé Long một áo phông khác ghi có dòng chữ Gateway và cho sách vở vào ba lô trước khi tới trường.
Lúc lên xe, bé Long ngồi hàng ghế thứ tư từ trên xuống.
Xe có 5 hàng ghế.
Vị trí của bé Long ngồi trên trần ô tô có một quả bóng bay màu vàng.
Theo kết luận điều tra, quả bóng bay này do một học sinh khác lấy ở sân trường mang lên ô tô từ một ngày trước, tức ngày 5 tháng 8.
Sau khi đủ học sinh lên xe, tài xế Phiến đã lái xe tới trường Gateway, số 89 Khúc Thừa Dụ, phường Dịch Vọng, Cầu Giấy, Hà Nội.
Khi tới trường, tài xế Phiến dừng xe ở cổng phụ và ngồi ở ghế lái.
Bà Quy liền mở cửa cho các cháu xuống.
Bà Quy bế và dắt hai bé sinh đôi xuống trước.
Vì các cháu quấy khóc, sau đó không kiểm tra bên trong xe còn học sinh hay không mà đóng ngay cửa xe để quên bé Long trong ô tô.
Tài xế Phiến cũng không kiểm tra lại mà lái ô tô về ký túc xá Học viện Báo chí và Tuyên truyền để gửi.
Sau khi dừng đỗ, tài xế Phiến xuống xe, tắt máy, bấm khóa tự động rời đi, không kiểm tra khoang hành khách, không làm vệ sinh trong xe và mặt ngoài xe ô tô.
Kết luận điều tra cũng cho thấy, mặc dù không kiểm đếm học sinh khi xuống xe.
Thế nhưng bà Quy vẫn ghi vào sổ nhật.
Ký xe buýt là học sinh đi thực tế là 13, không có học sinh xuống muộn, từ đó dẫn đến việc để quên bé Long trên ô tô.
Công an xác định hành vi của bà Quy, ông Phiến đã cấu thành tội vô ý làm chết người, quy định tại Điều 128 Bộ Luật Hình sự.
Theo kết luận điều tra, khoảng 7 giờ 50 phút ngày 6 tháng 8 năm 2019, cô Nguyễn Thị Thủy vào lớp điểm danh, phát hiện bé Long vắng nhưng không ghi sĩ số, không cập nhật kết quả lên hệ thống, phần mềm của nhà trường.
Đến gần trưa, nhân viên giáo vụ nhà trường nhắc nhở và hướng dẫn bị can Thủy cập nhật sĩ số điểm danh lên hệ thống.
Sau đó, bị can Thủy cập nhật nhưng để bé Long vắng có lý do lên hệ thống quản lý học sinh của nhà trường.
Đến chiều cùng ngày, khi đón các học sinh về, bà Quy phát hiện bé Long nằm bất tỉnh trong xe ô tô sau ghế lái.
Dù được nhân viên y tế tại trường sơ cứu và đưa vào viện, thế nhưng bé Long được chẩn đoán là ngừng tuần hoàn ngoại viện.
Sau khi xảy ra sự cố, ngày 7 tháng 8, bị can Nguyễn Thị Thủy nhờ nhân viên giáo vụ kiểm tra lại cập nhật điểm danh học sinh trên phần mềm.
Bị can Thủy còn nhờ giáo vụ sửa là bé Long vắng mặt không có lý do.
Tại cơ quan công an, bị can Thủy khai biết rõ học sinh vắng mặt không lý do, thế nhưng không liên lạc.
Trao đổi với gia đình dẫn đến không phát hiện ra sự việc bé Long bị bỏ quên trong ô tô.
Nhiều người có thể cho rằng việc bỏ quên trẻ em trong xe ô tô là một việc hy hữu.
Tuy nhiên, thực tế cho thấy nó xảy ra khá thường xuyên và hậu quả thương tâm. Theo thống kê từ National Highway Traffic Safety Administration, chỉ
nhiều người có thể cho thấy nó xảy ra khác
Cao hơn người lớn, khiến cơ thể dễ bị nóng lên. Khi bị nhốt trong xe, trẻ không thể thoát khỏi môi trường nóng bức, dẫn đến tăng thân nhiệt nhanh chóng. Nhiệt độ cơ thể của trẻ có thể tăng từ 37 độ C lên 40 độ C chỉ trong vòng 10 phút khi ở trong xe có nhiệt độ 35 độ C.
Khi thân nhiệt đạt 40 độ C, trẻ có thể bị co giật, hôn mê và tử vong.
Thiếu oxy, khi ở trong xe kín, lượng oxy sẽ dần cạn kiệt.
Trẻ em có nhu cầu oxy cao hơn người lớn, do đó trẻ dễ bị thiếu oxy hơn.
Thiếu oxy sẽ dẫn đến tổn thương não, hôn mê và tử vong.
Ngộ độc carbon monoxide.
Khí thải từ xe có thể rò rỉ vào trong xe.
Dẫn đến ngộ độc carbon monoxide. Carbon monoxide có thể liên kết với hemoglobin trong máu, làm giảm khả năng vận chuyển oxy của máu.
Ngộ độc carbon monoxide sẽ dẫn đến nhức đầu, chóng mặt, buồn nôn, co giật, hôn mê và tử vong.
Chấn thương, trẻ em có thể bị chấn thương do cố gắng thoát khỏi xe hoặc do va chạm các vật dụng trong xe.
Ngoài ra, một số yếu tố khác có thể làm tăng nguy cơ tử vong bao gồm.
Tuổi tác, trẻ sơ sinh và trẻ nhỏ có nguy cơ cao hơn.
Mùa hè, khi nhiệt độ bên ngoài cao, nguy cơ tử vong cũng cao hơn.
Thời gian trẻ bị bỏ quên trong xe càng lâu, nguy cơ tử vong càng cao.
Bỏ quên trẻ em trong xe là một hành động vô cùng nguy hiểm, có thể dẫn đến tử vong.
Do đó, cha mẹ và người chăm sóc cần tuyệt đối lưu ý, không bao giờ được để trẻ em một mình trong xe, dù chỉ trong thời gian ngắn.
Để đảm bảo an toàn cho trẻ, cha mẹ và người chăm sóc nên áp dụng một số biện pháp sau.
Luôn đặt trẻ ở ghế ngồi an toàn phù hợp với độ tuổi.
Không bao giờ để trẻ em một mình trong xe, dù chỉ trong thời gian ngắn.
Tạo thói quen kiểm tra ghế sau xe trước khi ra khỏi xe.
Đặt đồ vật quan trọng ở ghế sau để nhắc nhở bản thân về sự hiện diện của trẻ.
Lắp đặt thiết bị cảnh báo hoặc camera giám sát trong xe.
Nâng cao nhận thức về sự nguy hiểm của việc bỏ quên trẻ em trong xe cho bản thân và cộng đồng.